Tỉnh Hà Tĩnh đã được dự báo là địa phương phải trực tiếp đương đầu với cơn bão số 10.
Nhờ chuẩn bị tốt công tác ứng phó từ trước.
Nên tỉnh Hà Tĩnh đã hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi đổ bộ vào đất liền, bão số 10 và hoàn lưu bão đã khiến hơn 62.000 nhà dân bị đổ.
Tốc mái, 29 thôn với gần 4.700 hộ dân của 4 huyện ven biển, cửa sông bị ngập.
Toàn tỉnh có trên 3.100 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Trong đó có hơn 2.000 hectare nước ngọt và 1.100 hectare nước mặn lợ bị ngập, hư hại hoàn toàn.
Ngoài ra, bão số 10 cũng khiến 1.000 hecta lúa mùa.
Nhiều diện tích rau màu và khoảng 8 hectare cây ăn quả bị hư hại.
Bão số 10 cũng khiến một số hệ thống giao thông, viễn thông, điện ở Hà Tĩnh bị hư hại.
Gây ra những khó khăn đối với việc đi lại, liên lạc tại nhiều địa bàn.
Tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các địa phương vùng sung yếu tiếp tục tuyên truyền.
Vận động và tổ chức sơ tán dân, kiên quyết không để các hộ dân đã sơ tán quay trở về nhà khi còn tình trạng nguy hiểm.
Cùng với đó, các đơn vị địa phương bố trí lực lượng thường trực kiểm tra sửa chữa hệ thống đường giao thông.
Thông tin liên lạc bị hư hỏng, ách tắc, tiến hành điều tiết tiêu thoát lũ tại các cống tiêu.
Chủ động phương án đảm bảo an toàn vùng hạ du và các công trình dân sinh trong trường hợp các hồ chứa xả lũ.